Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản.
Trong đó có danh mục về kinh doanh, vận chuyển, nuôi trồng các loài không có tên trong danh sách được kinh doanh trên lãnh thổ Việt Nam.
Và với quy định này thì việc kinh doanh vận chuyển tôm càng đỏ có thể bị phạt nặng.
Theo đó, tôm càng đỏ là loài không có tên trong danh mục loài thủy sản được phép kinh doanh tại Việt Nam.
Và được xác định là loài ngoại lai xâm hại.
Việc kinh doanh loài này là vi phạm về đa dạng sinh học và thủy sản và sẽ bị phạt hành chính.
Cụ thể, phạt tiền đối với hành vi vi phạm về bảo vệ môi trường sống của loài thủy sản chưa đến mức truy cứu hình sự từ 5 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Phạt tiền đối với hành vi vi phạm về quản lý khu bảo tồn biển từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Phạt tiền đối với hành vi vi phạm quy định về sản xuất, ương dưỡng, khảo nghiệm giống thủy sản từ 3 triệu đồng đến 60 triệu đồng.
Phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng đối với hành vi nuôi trồng thủy sản không được cấp phép.
Phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng đối với hành vi nhập khẩu thủy sản sống chưa được cấp phép.